Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp thường trực Chính phủ.
Đánh giá tình hình tổ chức Tết Giáp Thìn, triển khai các nhiệm vụ trọng tâm sau Tết.
Dịp Tết Giáp Thìn, các cấp ngành địa phương đã thực hiện nghiêm túc, triển khai hiệu quả chỉ thị.
Của Ban Bí thư, của Thủ tướng Chính phủ về tổ chức cho nhân dân đón Tết.
Trong đó, công tác an sinh xã hội được triển khai tốt, hàng hóa dồi dào, giá cả ổn định.
Nhiều công trường, nhà máy, công nhân làm việc xuyên Tết, các hoạt động văn hóa lễ hội diễn ra sôi động.
Du lịch tiếp tục khởi sắc. Đây cũng là Tết đầu tiên sau khi Liên Hợp Quốc công nhận là ngày nghỉ lễ hàng năm.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận, cảm ơn, đánh giá cao các bộ ngành địa phương.
Các lực lượng ứng trực Tết, góp phần bảo đảm độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Bảo đảm ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, sức khỏe, tính mạng của người dân.
Bảo đảm đất nước sáng xanh sạch đẹp, bảo đảm tiến độ các công trình trọng điểm quốc gia.
Thủ tướng cũng biểu dương các cơ quan báo chí đã làm tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền.
Thủ tướng khẳng định, dưới sự lãnh đạo của Đảng, thường xuyên, trực tiếp là Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự ủng hộ của người dân, doanh nghiệp, sự giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Cả nước đã đón Tết Giáp Thìn vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm, nghĩa tình.
Mọi người, mọi nhà đều có Tết.
Về các nhiệm vụ trọng tâm sau Tết, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục đẩy mạnh sản xuất.
Kinh doanh, tạo thêm việc làm sinh kế và tháo gỡ khó khăn cho người dân doanh nghiệp.
Hoàn thiện thể chế để huy động mọi nguồn lực cho phát triển đất nước.
Tiếp tục bảo đảm an sinh xã hội, tổ chức các lễ hội an toàn, lành mạnh, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Sáng nay chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến đầu xuân đến công an các đơn vị địa phương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương toàn thể lực lượng đã nỗ lực thực hiện thắng lợi mục tiêu cao nhất.
Đó là giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Bảo đảm cho người dân được đón một cái Tết thật sự an ninh, an toàn, lành mạnh, bình yên, hạnh phúc.
Quyết liệt triển khai cao điểm tấn công chấn áp tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng trực, ứng trực, sẵn sàng chiến đấu.
Bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Trong 7 ngày nghỉ Tết, lực lượng công an điều tra làm rõ 100% các vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội.
Khởi tố 507 vụ, 820 bị can, bắt hơn 350 vụ, hơn 1.200 đối tượng đánh bạc.
Trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông với tinh thần xuyên đêm, xuyên Tết.
Công an cả nước chủ động các phương án xử lý ủn tắc, tai nạn giao thông, xử lý không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tập trung kiểm soát vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ.
Trong Tết vừa qua chúng ta tạo được rất nhiều những dấu ấn rất quan trọng.
Nó cũng khác hẳn so với những cái năm trước.
Số liệu tình hình thì nghe so với như năm trước có vẻ tăng lên.
Nhưng mà cái không khí chung đánh giá của nhân dân thì người ta đánh giá là cái Tết này Tết rất an bình.
Tri ân những cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và bị thương trong khi làm nhiệm vụ dịp Tết Nguyên đán.
Bộ trưởng cũng biểu dương toàn thể cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an nhân dân đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không quản ngại khó khăn, gian khổ.
Tận tụy với công việc, lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Với các loại tội phạm, công an các đơn vị địa phương phối hợp cùng các cấp công đoàn tổ chức trên 40.000 cuộc tuyên truyền giáo dục pháp luật, tổ chức sản xuất, phát hành trên 1,5 triệu ấn phẩm tài liệu tuyên truyền.
Việc tuyên truyền trên internet, mạng xã hội, ứng dụng nhắn tin trên điện thoại, máy tính được đặc biệt quan tâm.

Để xích lại giữa lực lượng công an đối với các doanh nghiệp gần nhau hơn và hiểu nhau hơn.
Và cái mục đích cuối cùng là để đảm bảo an ninh trật tự được thật tốt để cho các doanh nghiệp yên tâm kinh doanh.
Lan tỏa, huy động được sức mạnh trong xây dựng thực hiện phong trào để mỗi đoàn viên, công nhân viên chức lao động đều là một chiến sĩ trên mặt trận bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tạo dựng một thế trận an ninh nhân dân vững chắc tới từng cơ sở xí nghiệp, nhà máy.
Phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trong đoàn viên người lao động đã góp phần thúc đẩy cái quan hệ lao động hài hòa.
Rồi giúp cho doanh nghiệp ổn định và phát triển, cũng như là đảm bảo cái an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi cũng sẽ có những cái biện pháp để đảm bảo cho cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong công nhân viên chức, người lao động đi vào thực chất và hiệu quả hơn.
Phong trào này sẽ đi sâu vào nắm bắt cái tâm tư, nguyện vọng của cán bộ công nhân viên chức lao động, phát hiện ngay từ đầu, ngay từ sớm, ngay từ xa.
Những cái mâu thuẫn, những cái khó khăn, những cái vướng mắc của công nhân, viên chức, người lao động để có cái biện pháp hòa giải ngay từ đầu.
Bộ Công an xác định cần phải thường xuyên rà soát, nhân rộng, củng cố, phát triển những mô hình phong trào có kết quả tốt.
Mạnh dạn thanh loại, loại bỏ những mô hình không hiệu quả.
Tiếp tục xây dựng mới những mô hình điển hình tiên tiến khác trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mô hình không cần nhiều mà cần thiết phải tinh, phải có hiệu quả, phát huy được vai trò và sức mạnh to lớn của nhân dân.
Giúp lực lượng công an hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Và đến đây, phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.